Hôm nay ngày 13 tháng 11, Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã tiến hành tạm giữ hình sự đối với Mai Đức Thiện.
Trú tại thôn Dốc Du, xã Nâm Nhung, huyện Crono để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo thông tin, do mâu thuẫn trong việc phân chia tài sản, vào đêm ngày 9 tháng 11, sau khi đi nhậu về.
Mai Đức Thiện đã có hành vi đe dọa, xô xát với vợ là chị Lường Thị Lý.
Thiện đã dùng dao đâm bụng chị Lý khiến nạn nhân nằm gục xuống.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng chị Lý đã tử vong ngay sau đó vì vết thương quá nặng. Đâm thì khi đâm thì sẽ xác định vị trí đâm rồi.
Sau khi gây án, Mai Đức Thiện bỏ trốn khỏi hiện trường và đến sáng ngày hôm sau thì đến công an xã Nâm Nung đầu thú.